Thưa quý vị, hôm nay, ngày làm việc thứ ba của kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Sau khi tiến hành lấy phiếu tín nhiệm, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết.
Xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu phê chuẩn.
Theo chương trình làm việc, buổi sáng Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo kết quả thảo luận tại đoàn.
Về các vấn đề liên quan đến việc lấy phiếu tín nhiệm.
Quốc hội thành lập ban kiểm phiếu, sau đó tiến hành lấy phiếu tín nhiệm bằng bỏ phiếu kín.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật căn cước.
Buổi chiều, ban kiểm phiếu báo cáo kết quả kiểm phiếu.
Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu phê chuẩn.
Sau đó Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật viễn thông sửa đổi.
Ngày 24 tháng 10, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kon Tum, Ban chỉ đạo 515 đã tổ chức lễ xuất quân.
Cho đội K53 lên đường làm nhiệm vụ tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ, quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh.
Tại ba tỉnh Atapu, Sekong, Champasak, Lào và tỉnh Ratanakiri ở Campuchia trong mùa khô năm 2023-2024.
Nhiệm vụ tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ lần này là nhiệm vụ khó khăn, phức tạp nhưng hết sức cao cả và thiêng liêng.
Thể hiện sự tri ân đối với các liệt sĩ nói chung và cán bộ, chiến sĩ quân tình nguyện.
Cùng các chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Lào và Campuchia nói riêng.
Đây cũng là nhiệm vụ góp phần tăng cường mối quan hệ đối ngoại, quan hệ quốc tế với các tỉnh phía nước bạn Lào và Campuchia.
Mùa khô năm 2022-2023, công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ tại Lào và Campuchia đã được triển khai.
Tại tất cả 19 huyện của 3 tỉnh Nam Lào và 6 huyện thuộc tỉnh Ratanakiri, Campuchia.
Đào bới trên 3.200 mét khối đất đá, cất bốc được 12 hài cốt liệt sĩ, thực hiện công tác đưa các hài.
Liệt sĩ về nước, bàn giao theo quy định.
Chiều ngày 24 tháng 10, tại tỉnh Hải Dương đã diễn ra hội nghị giao ban công tác kiểm tra, giám sát.
Và thi hành kỷ luật của Đảng quý 3 năm 2023 đối với các tổ chức Đảng thuộc vụ địa bàn 1A.
Dự hội nghị có đồng chí Trần Văn Rón, Phó trưởng Ban Thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Trần Văn Rón đánh giá trong 9 tháng qua, công tác kiểm tra giám sát có sự quyết tâm.
Chủ động, nghiêm túc của các địa phương, đồng thời có sự chỉ đạo quyết liệt.
Triển khai các văn bản kịp thời, nhiều nơi có cách làm mới hiệu quả.
Việc kiểm soát kê khai tài sản được thực hiện tích cực, có sự vào cuộc quyết liệt, nghiêm túc của các đơn vị.
Ngoài ra còn có những hạn chế như xây dựng công tác kiểm tra tại nhiều địa phương còn chung chung.
Các cấp ủy Đảng nhiều nơi vẫn chưa thực sự quyết liệt.
Đồng chí Trần Văn Rón đề nghị các địa phương cần rà soát, bổ sung hoàn chỉnh quy trình kiểm tra giám sát.
Thực hiện nghiêm túc kết luận thanh tra, kiểm tra.
Toán của Ban Chỉ đạo Trung ương, triển khai công tác kiểm tra giám sát thường xuyên.
Nhắc nhở những nơi dễ phát sinh sai phạm, tiến hành kê khai tài sản năm 2023.
Đối với những nơi chưa thực hiện, xây dựng kế hoạch kiểm tra giám sát năm 2024.
Tỉnh Bình Định đang đẩy mạnh thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia theo kế hoạch đã xác định.
Toàn tỉnh có 109 xã thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Và đến nay đã có 85 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, đạt tỷ lệ 78%. Song song với công tác rà soát, củng cố và phát triển các làng nghề truyền thống, gắn với thúc đẩy phát triển hoạt động du lịch trải nghiệm làng nghề.

gắn với thúc đẩy phát triển hoạt động du lịch trải nghiệm làng nghề du lịch cộng đồng

trong số tám mươi năm xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới của tỉnh

trong số tám mươi xã toàn tỉnh có năm trên mười một đơn vị cấp huyện được công nhận đạt chuẩn

đặc biệt bình định hiện đã có hai trăm hai mươi ba sản phẩm được công nhận đạt tiêu chuẩn của cốp cấp tỉnh
Thứ hai được Hội Liên hiệp Phụ nữ quận triển khai từ tháng 3 năm 2019. Đến nay đã có 24 gia đình nhận đỡ đầu các nữ sinh viên Lào. Từ hiệu quả được ghi nhận, trong thời gian tới, mô hình này sẽ tiếp tục được duy trì và mở rộng. Mô hình này có thể là được Trung ương Hội Hữu nghị Việt Nam Lào cũng như là Liên hiệp các tổ chức hữu nghị ở Trung ương.

lực lượng thú y thôn bản là những người trực tiếp nắm bắt tình hình chăn nuôi

khi không còn lực lượng này sẽ là lỗ hổng trong việc bảo vệ an toàn cho đàn vật nuôi
Tương đương với 162 triệu đô la Mỹ trong năm tài chính kết thúc vào tháng 3 năm 2024. Theo đó, công ty này sẽ phải tái cấu trúc công ty liên doanh với công ty sản xuất xe ô tô Quảng Châu. Thông báo của Mitsubishi nêu rõ sẽ khai tử hoạt động sản xuất xe mang nhãn hiệu Mitsubishi tại Trung Quốc. Sau khi tái cơ cấu, công ty sản xuất xe ô tô Quảng Châu sẽ nắm toàn quyền điều hành liên doanh và sử dụng mọi năng lực sản xuất của liên doanh này cho xe ô tô điện. Thưa quý vị, Picasso, một trong những nghệ sĩ vĩ đại và có ảnh hưởng nhất thế kỷ 20.
Những tác phẩm nghệ thuật của ông đã tác động lớn đến sự phát triển của nghệ thuật hiện đại và đương đại.
Hôm nay, nhân kỷ niệm ngày sinh của ông, 25 tháng 10 năm 1881, 25 tháng 10 năm 2023.
Mời quý vị tìm hiểu về danh họa tài ba này.
Picasso sinh ra ở Malaga, Tây Ban Nha.
Cha của ông là một giáo sư dạy vẽ.
Và ông đã nuôi dạy con trai mình theo đuổi sự nghiệp nghệ thuật.
Ngay từ khi còn nhỏ, Picasso đã thể hiện năng khiếu nghệ thuật vượt xa độ tuổi của mình.
Nhờ sự chỉ dạy của cha, đến năm 13 tuổi, ông đã cho ra đời những bức tranh sơn dầu đầu tiên của mình. Très suivi.
Picasso đã được giám sát chặt chẽ và thúc đẩy bởi cha của ông, người đã phát hiện ra tài năng hội họa của con mình từ rất sớm.
Cha của Picasso khi đó đã rất quả quyết đầu tư cho việc đào tạo con trai trở thành một họa sĩ tài năng.
Tháng 10 năm 1899, Picasso sang Pháp và năm 1904, ông chính thức sống, sáng tác tại đây.
Cũng chính tại Paris, tài năng của Picasso ngày càng phát triển và lan tỏa khắp thế giới.
Các tác phẩm của Picasso thường được phân loại theo các thời kỳ khác nhau.
Tuy rằng tên gọi các thời kỳ sáng tác sau này của họa sĩ còn gây nhiều tranh cãi.
Người ta phần lớn đều chấp nhận cách phân chia thời kỳ đầu sáng tác của Picasso thành thời kỳ xanh từ năm

thời kỳ hồng từ một nghìn chín trăm linh bốn đến một nghìn chín trăm linh sáu
Thời kỳ ảnh hưởng Phi Châu điêu khắc từ 1908 đến 1900.
Thời kỳ lập thể phân tích từ 1909 đến 1914.
Và thời kỳ lập thể tổng hợp từ 1912 đến 1919.
Và chính giai đoạn sáng tác theo trường phái lập thể đã đưa ông lên tột đỉnh vinh quang.
Và tạo nên tiếng vang chưa từng có trong lịch sử mỹ thuật thế giới.
Điều đặc biệt là thậm chí tôi còn chẳng phải là người hâm mộ của Picasso.
tôi là một người thân mộ của picasso ít biết đến các tác phẩm của ông ấy
Thế nhưng khi tôi bước vào bảo tàng, trực tiếp nhìn thấy các tác phẩm.
Ngay lập tức tôi đã bị mê hoặc.
Thứ nghệ thuật mà ông ấy sáng tạo ra thực sự khác lạ.
Tôi cảm thấy rất vui vì mình đã quyết định tới đây.
Không chỉ dừng lại ở những bức tranh.
Picasso còn có nhiều những tác phẩm điêu khắc đồ gốm mang đậm tính nghệ thuật.
Nhiều bức tranh của ông nằm trong danh sách những tác phẩm nghệ thuật đắt giá nhất thế giới.
Trong đó phải kể đến bức Garçon à la Pipe.
Được bán với giá 104 triệu đô la Mỹ tại nhà đấu giá Sotheby's ngày 4 tháng 5 năm hai nghìn.
Đã lập kỷ lục thế giới về giá cho một tác phẩm nghệ thuật.
Khi Picasso qua đời, rất nhiều tác phẩm do họa sĩ sáng tác vẫn thuộc quyền sở hữu của ông.
Vì Picasso cảm thấy không cần thiết phải bán chúng.
Vì Picasso không để lại di chúc.
Một phần bộ sưu tập này được dùng để trả thuế cho chính phủ Pháp.
Và nó được trưng bày tại bảo tàng Musée Picasso tại Paris.
Năm 2003, những người thân của họa sĩ.
Đã cho khánh thành một bảo tàng tại thành phố quê hương ông.
Bảo tàng Museo Picasso Malaga.
Bây giờ mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua những bài viết đáng chú ý được đăng tải trên các số.

bài viết đáng chú ý được đăng tải trên các số báo

Phát triển nguồn nhân lực đáp ứng nhu cầu và xu hướng du lịch mới.
Trình độ kỹ năng nghiệp vụ nguồn nhân lực.
Luôn là yếu tố quyết định sự phát triển của du lịch trong bất cứ bối cảnh nào.
Vì thế đứng trước những nhu cầu, xu hướng du lịch mới hình thành.
Nhất là từ sau những tác động của đại dịch COVID-19.
Du lịch Việt Nam muốn phát triển thì càng cần chú trọng nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Hầu hết các số báo ra ngày hôm nay đều đưa thông tin về phiên họp tổ.
Về tình hình kinh tế xã hội tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Báo Đại biểu Nhân dân có bài viết.
Nhìn thẳng vướng mắc và tìm giải pháp thúc đẩy sự phát triển.
Các đại biểu Quốc hội đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Nhất là việc Việt Nam tiếp tục là điểm sáng của nền kinh tế toàn cầu.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng đề nghị là cần phải nhìn thẳng vào những vướng mắc khó khăn.
Trở ngại để tập trung tháo gỡ nhanh trong thời gian tới.
Qua đó thúc đẩy sự phát triển của đất nước.
Kết quả giám sát của Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội cho thấy.
Có nhiều dự án cấp nước sạch triển khai chậm tiến độ hoặc không triển khai.
Khiến hàng trăm nghìn người dân khát nước sạch.
Dự án nước sạch ở Hà Nội chậm tiến độ, bánh vẽ gần 400.000 dân khát nước sạch.
Là bài viết rất đáng chú ý được đăng tải trên báo Tiền Phong.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, hiện nay mạng lưới cấp nước sạch tại khu vực đô thị.
Đã được phủ kín với tỷ lệ cấp nước đạt 100%.
Chỉ tiêu khoảng từ 100 đến 150 lít một người một ngày.
Tuy nhiên, tại khu vực nông thôn hiện còn 139 xã.
Với tổng số gần 400.000 người dân vẫn chưa có mạng lưới nước sạch tập trung.
Ubnd thành phố cần phải đẩy nhanh tiến độ thẩm định hồ sơ.
Chấp thuận chủ trương đầu tư hoặc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án đúng quy định.
Nhiều dự án nhà ở xã hội ở các thành phố lớn vừa mở bán đã đắt như tôm tươi.
Khi nhận được hàng nghìn hồ sơ đăng ký.
Và hết hàng ngay khi vừa tung ra thị trường.
Trong khi đó, các dự án nhà ở xã hội tại khu công nghiệp của các tỉnh.
Lại gặp phải tình trạng tồn kho ế ẩm dù đã được trào bán một cách rầm rộ.
Nghịch lý nhà ở xã hội nơi khát nguồn cung, chỗ nằm đắp chiếu.
Là bài viết được đăng tải trên báo Lao động.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, chính sách nhà ở xã hội.
Cần hướng đến mọi tầng lớp trong xã hội.
Quy định đối tượng được thụ hưởng chính sách nhà ở xã hội.
Cần được thay đổi và nới lỏng để phù hợp với thực tiễn.
Nhà ở xã hội không phải là bán cho người giàu.
Nhưng cần hướng đến cả những đối tượng có thu nhập thuộc diện.
Phải đóng thuế có tích lũy nhưng không tiếp cận được với nhà ở thương mại.
Hiện có giá bán ngưỡng cao.
Dự thảo thông tư mới về lựa chọn sách giáo khoa phổ thông.
Đang thu hút sự quan tâm của dư luận bởi quy định giao quyền chọn sách.
Cho các nhà trường.
Và liên quan đến vấn đề này thì báo Kinh tế và Đô thị có bài viết.
Giao quyền chọn sách cho các nhà trường.
Đề cao trách nhiệm của nhà giáo.
Theo ý kiến của chuyên gia, việc giao quyền tự chủ trong chọn sách.
Đòi hỏi mỗi giáo viên phải hiểu rõ về quyền lợi, vai trò, trách nhiệm của mình.
Phải nghiên cứu sách giáo khoa thực chất khách quan.
Đồng thời có bản lĩnh mạnh mẽ thể hiện tiếng nói của mình.
Trong việc bỏ phiếu chọn sách.
Chỉ khi người giáo viên ý thức được vai trò cá nhân.
Thì việc chọn sách mới trung thực, khách quan và phù hợp.
Thưa quý vị, nguồn cung lao động hiện nay chủ yếu là lao động trẻ.
Trình độ thấp và giá rẻ.
Lao động qua đào tạo còn hạn chế và tăng rất chậm.
Nếu không kịp thời có những giải pháp.
Thì Việt Nam sẽ thiếu nguồn nhân lực có chất lượng cao trong tương lai.
Canh cánh nỗi lo nhân lực trẻ là bài viết được đăng tải trên báo Đại Đoàn Kết.
Theo bài viết, trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0 và hội nhập quốc tế như hiện nay.
Cần nghiên cứu để có những đề xuất cụ thể hơn nhằm tận dụng những cơ hội nghề nghiệp.
Nhất là cải thiện về kỹ năng số.
Trình độ tay nghề cao của lực lượng lao động là thanh niên.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng cần phải quan tâm xử lý các cơ chế về nguồn lực.
Để thanh niên có thể phát huy được vai trò sung kích.
Đặc biệt là đối với những chủ trương lớn, các chương trình kinh tế xã hội trọng điểm.
Các chương trình mục tiêu quốc gia.
Và những thông tin của tiểu mục điểm báo vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Chào ngày mới hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Tiếp theo sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.
cảm ơn quý vị khán giả đã quay trở lại